Ủy ban Pháp luật của Quốc hội bắt đầu họp phiên toàn thể lần thứ tư bằng việc thẩm tra dự án luật tố cáo sửa đổi.
Theo ý kiến của nhiều thành viên ủy ban, dự thảo này đã phần nào khắc phục được những hạn chế bất cập của luật tố cáo năm 2001.
Hiện nay, dự thảo luật tố cáo sửa đổi đang nhận nhiều ý kiến khác nhau về các quy định như hình thức tố cáo.
Giải quyết đơn thư nặc danh, thời hiệu tố cáo, thẩm quyền trình tự thủ tục giải quyết tố cáo.
Và cách thức bảo vệ người tố cáo đang nhận được rất nhiều ý kiến khác nhau.
Cụ thể như hình thức tố cáo có nên áp dụng các phương tiện hiện đại như email, fax hay vẫn theo cách thức truyền thống. Nếu mà chúng ta cho phép để nhận những cái đơn tố cáo qua fax, qua Facebook hay là nói chung là các cái thư điện tử rồi vân vân. Hay là các đồng chí biết rồi, cái email bây giờ nó lập một cái tên, một cái tài khoản là tôi có thể là thí dụ như tôi có thể là lập nhiều cái tài khoản, nhưng tôi chỉ cần tôi lên mạng tôi làm cái email đó xong rồi tôi bỏ chạy, tôi gỡ nó luôn, tôi hủy nó đi. Thì khi mà xác định mình cũng không biết là ở.
Về quy định đình chỉ và tạm đình chỉ vụ việc tố cáo để các cơ quan liên quan giải quyết.
Đại diện Tòa án Nhân dân tối cao cho rằng cần có quy định cụ thể để tránh ùn vụ việc tạm đình chỉ tại các tòa.
Hệ thống tòa án là cái số lượng án tạm đình chỉ rất nhiều.
Chúng tôi vừa đi kiểm tra, có những cái đơn vị là hàng nghìn, cấp tỉnh là hàng nghìn vụ án tạm đình chỉ.
Cứ đưa ra cái lý do tạm đình chỉ, thế là tạm đình chỉ, sau đó rồi hết lý do tạm đình chỉ.
Mặc dù có quy định là hết lý do tạm đình chỉ đấy, nhưng rồi cuối cùng chẳng giải quyết, chẳng lấy ra để giải quyết.
Đi kiểm tra rồi thì mới phát hiện ra, mới biết được.
Nên là cái quy định các cái việc tạm đình chỉ ở đây cũng phải hết sức chặt chẽ.
Đảm bảo làm sao mà giải quyết kịp thời.
Theo Ủy ban Pháp luật của Quốc hội, dự thảo cần có quy định cụ thể hơn về cơ quan có trách nhiệm bảo vệ người tố cáo.
Kinh phí, phương tiện, cơ sở vật chất phục vụ cho việc bảo vệ người tố cáo.
Vì có thế mới khuyến khích người dân tố cáo các hành vi sai trái, nhũng nhiễu trong đời sống xã hội và các cơ quan quản lý nhà nước.